Với tinh thần chung là phải đánh giá đúng, chính xác, bàn tiến chứ không bàn lùi.
Nỗ lực xây dựng đất nước hùng cường, thịnh vượng, phát triển nhanh và bền vững.
Nên các vấn đề về môi trường, văn hóa, kinh tế xã hội cần phải được đánh giá.
Và tiếp thu các ý kiến tại phiên họp để báo cáo được hoàn thiện và đầy đủ hơn.
Đó là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp toàn thể lần thứ 6.
Của Tiểu ban Kinh tế Xã hội của Đại hội Đảng lần thứ 13.
Hội nghị Trung ương 11 vào tháng 10 năm 2019 đã cho ý kiến hoàn thiện.
Các dự thảo báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược kinh tế xã hội 10 năm.
Từ năm 2011 đến năm 2020, xây dựng chiến lược 10 năm 2021 đến năm 2030.
Và báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội 5 năm.
Từ năm 2016 đến năm 2020 và phương hướng nhiệm vụ 5 năm từ năm.
trung ương đánh giá cao chất thực hiện kinh tế xã hội năm năm
Ương đánh giá cao chất lượng, cơ bản nhất trí các dự thảo báo cáo của tiểu ban.
Tại phiên họp, hai tổ biên tập đã thống nhất những thành tiệu quan trọng.
Để đánh giá toàn diện trên mọi lĩnh vực, không còn việc cong vênh.
Thủ tướng đề nghị tổ biên tập cần phải ra soát, đánh giá kỹ hơn.
Về một số vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau như kinh tế vùng, kinh tế biển.
Kinh tế tập thể, du lịch, v v.
Vấn đề nào là số ít không phải tình trạng chung, số đông thì phải đánh giá đúng mực.
Khách quan chính xác, tổ biên tập tiếp tục ra soát thể hiện nổi bật được vai trò.
Của yếu tố mới như khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, yếu tố văn hóa con người.
Khát vọng dân tộc, ý chí phấn đấu vươn lên mạnh mẽ.
Vấn đề phát triển hài hòa bền vững, nhất là phát triển mạnh mẽ văn hóa xã hội.
Cải thiện môi trường, nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân rất quan trọng.
Thủ tướng cũng cho rằng cần nghiên cứu đúc rút kinh nghiệm của các nước.
Nhất là các nước trong khu vực có điều kiện tương đồng, gồm cả kinh nghiệm thành công và không thành công.
Để rút ra chúng ta phải làm gì để đưa đất nước vững bước tiến lên, phát triển nhanh và bền vững.